Liên quan đến vụ việc hai nữ sinh tử vong bên đường, ngày hôm qua Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an huyện Yên Mỹ.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tổ chức đưa thi thể của hai nữ sinh trên địa bàn huyện Yên Mỹ về Trung tâm Y tế huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Để tiến hành khám nghiệm làm rõ nguyên nhân tử vong.
Sau đây sẽ là thông tin chính thức của Công an tỉnh Hưng Yên về vụ việc đang gây xôn xao dư luận trong những ngày vừa qua. Vào khoảng 22 giờ 22 phút ngày 19 tháng 6, người dân phát hiện và báo tin tại cầu vượt qua đường.
Công an tỉnh Hưng Yên chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự, công an tỉnh và công an huyện Yên Mỹ phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Mỹ đến khám nghiệm hiện.
Trường khám nghiệm tử thi. Qua công tác khám nghiệm và điều tra, lực lượng công an xác định hai nạn nhân chết là một bé gái 12 tuổi và một bé gái 14 tuổi đều ở huyện Yên Mỹ. Sau khi khám nghiệm tử thi, cơ quan công an bàn giao thi thể cho gia đình mai táng.
Tuy nhiên, gia đình nạn nhân 14 tuổi đã đưa xe tang lễ chở thi thể của nạn nhân đến cổng công an huyện Yên Mỹ.
Yêu cầu trả lời nguyên nhân về cái chết của nạn nhân.
Còn gia đình nạn nhân 12 tuổi mang quan tài ra địa điểm xảy ra vụ việc gây ách tắc giao thông trên đường 381 và quốc lộ 5.
Đoạn từ cầu vượt Phú Thủy, thành phố Hà Nội đến huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Mặc dù được công an tỉnh, chính quyền địa phương và công an huyện tích cực tuyên truyền vận động.
Hai gia đình trên không đưa thi thể nạn nhân về nhà mai táng.
Theo đề nghị của gia đình, Công an tỉnh Hưng Yên đã đề nghị Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an về khám nghiệm tử thi.
Tuy nhiên, khi Viện Khoa học Hình sự đề nghị đưa thi thể về cơ sở y tế để khám nghiệm.
Thì hai gia đình lại kiên quyết từ chối và không hợp tác.
Cho đến rạng sáng qua, lực lượng công an và chính quyền địa phương đã tổ chức đưa thi thể nạn nhân 12 tuổi.
Về trung tâm y tế huyện Văn Lâm để tiến hành khám nghiệm theo quy định của pháp luật.
Đối với thi thể nạn nhân 14 tuổi, sáng ngày hôm qua.
Gia đình đã tự nguyện đưa về trung tâm y tế huyện Yên Mỹ để các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm.
Trong quá trình thực hiện, một số đối tượng quá khích đã cố tình chống đối cản trở lực lượng công an thi hành nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã kiên quyết bắt giữ và điều tra, xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên và huyện Yên Mỹ tập trung điều tra, xem xét xử lý theo đúng quy định của.